Liên quan đến tình hình xung đột giữa Israel và Hamas, Tổng tham mưu trưởng lực lượng phòng vệ Israel IDF, Trung tướng Henry Halevi xác nhận quân đội Israel đã tiến hành cuộc tấn công trên bộ vào miền nam Gaza trong bối cảnh giao tranh vẫn đang tiếp diễn tại phía bắc khu vực này.
Phát biểu trước các binh lính thuộc sư đoàn Gaza ở miền nam Israel, ông Halevi tuyên bố các hành động của IDF ở phía nam Gaza cũng sẽ mạnh mẽ và hiệu quả tương tự các hành động ở phía bắc Gaza.
Trước đó, quân đội Israel đã ra lệnh sơ tán đối với nhiều khu vực trong và xung quanh thành phố Khan Yunis, thành phố lớn thứ hai của Gaza, trong bối cảnh Israel mở rộng các cuộc tấn công xuống phía nam của vùng lãnh thổ của Palestine.
Trong khi đó, nhiều người dân Palestine cho biết quân đội Israel đã thả truyền đơn yêu cầu họ di chuyển sâu hơn về phía nam, tới Rafah hoặc tới khu vực ven biển.